Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng coi trọng và đánh giá cao quan hệ hợp tác giữa Thượng viện Campuchia và Quốc hội Việt Nam.
Mong rằng trong thời gian sắp tới, hai bên sẽ tiếp tục tăng cường hợp tác, trao đổi kinh nghiệm về hoạt động của Quốc hội, nhất là kinh nghiệm lập pháp.
Tổng Bí thư mong muốn Quốc hội Việt Nam và Thượng viện Campuchia tăng cường phối hợp kiểm tra đôn đốc các bộ ngành địa phương, các doanh nghiệp tích cực triển khai thực hiện có hiệu quả.
Các hiệp ước, hiệp định, thỏa thuận đã ký kết giữa hai nước góp phần làm sâu sắc hơn mối quan hệ đoàn kết hữu nghị truyền thống và sự hợp tác toàn diện Việt Nam Campuchia.
Tổng Bí thư chân thành cảm ơn Thượng viện và nhân dân Campuchia về sự quan tâm tạo điều kiện đảm bảo các quyền hợp pháp của người Việt Nam làm ăn, sinh sống, học tập tại Campuchia.
Mong muốn Thượng viện và Quốc hội Campuchia tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi nhất về pháp lý để cộng đồng người Việt Nam ở Campuchia có cuộc sống ổn định.
thực sự yên tâm và hợp tác
Yên tâm phấn khởi, góp phần tích cực cho sự nghiệp phát triển đất nước Campuchia.